Bên cạnh lệnh phong tỏa kéo dài và khó khăn trong việc mua thực phẩm thiết yếu hàng ngày.
Nhiều người dân Thượng Hải mới đây còn phàn nàn về việc bị đau bụng và tiêu chảy.
Sau khi ăn thức ăn được phát hôm 20 tháng 4.
Chủ đề này đã lọt nhóm thịnh hành trên mạng xã hội Weibo của Trung Quốc.
Thu hút hơn 100 triệu lượt xem.
Giới chức địa phương cho biết sẽ điều tra về vấn đề này.
Ít nhất hai quận ở phía đông Thượng Hải đã cảnh báo người dân về việc.
Vịt om và thịt viên bị mốc, theo Bloomberg.
Trên WeChat, nhiều người đăng tải việc món vịt om đã hết hạn sử dụng.
Trong khi dầu ăn và thịt viên đến từ những đơn vị không rõ nguồn gốc.
Phố Đông, khu tài chính và công nghiệp ở phía đông Thượng Hải, mở cuộc điều tra.
Với các gói thực phẩm do chính quyền phân phối.
Ở quận Mẫn Hàng, hai quan chức địa phương bị sa thải vào đầu tuần vì giao thịt lợn kém chất lượng.
Một nhà bán lẻ chịu trách nhiệm cung cấp thực phẩm cho phía tây thành phố.
Đã gửi thư xin lỗi vào ngày 21 tháng 4 do chất lượng gạo mà họ phân phối cho chính phủ.
Tao Alian, quan chức quản lý thị trường ở Thượng Hải cho biết.
Cơ quan quản lý thị trường sẽ điều tra và trừng phạt những việc này nghiêm ngặt và nhanh chóng.
Giới chức thành phố ban hành hướng dẫn việc phân phối các thực phẩm sạch.
Yêu cầu các cơ quan sản xuất phải đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những lo ngại về nguồn cung thực phẩm diễn ra trong thời điểm Thượng Hải.
Vẫn ghi nhận nhiều ca mắc mới, dù số ca mắc có chiều hướng giảm.
mười tám bốn trăm chín mươi năm ca mắc ghi nhận ngày hai mươi một tháng bốn
Thành phố đã có thêm 8 ca tử vong, nâng tổng số người tử vong.
Trong làn sóng COVID-19 lần này tại Thượng Hải lên 25.
Hiện chưa có dấu hiệu cho thấy khi nào thành phố sẽ hoàn toàn dỡ bỏ phong tỏa.
Vốn đã kéo dài hơn 2 tuần.